Đoàn kiểm tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo do đồng chí Nguyễn Hữu Độ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Phó trưởng Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Yên Bái về công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, tỉnh Yên Bái có 7.050 thí sinh đăng ký dự thi tại 25 điểm thi, 305 phòng thi. Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho kỳ thi đã cơ bản hoàn thành. Toàn tỉnh có 576 thí sinh gặp khó khăn khi di chuyển trong quá trình dự thi.
Các đơn vị đã có kế hoạch bố trí xe ô tô đưa đón thí sinh, gần 800 thí sinh có hoàn cảnh khó khăn cũng được hỗ trợ gạo trong những tháng ôn thi.
Tại buổi kiểm tra, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị tỉnh.
Yên Bái cần nâng cao nhận thức về kỳ thi, xây dựng kế hoạch quy chế, bảo đảm an ninh an toàn, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra để bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn và thành công.